Hướng tới ngày đại đoàn kết 18 tháng 11, với mong muốn chung tay chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng.
Ủy ban về các vấn đề xã hội phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức khám.
Phát thuốc miễn phí và tặng quà cho các gia đình chính sách tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Theo đó, gần 200 gia đình chính sách và hộ nghèo xã Vô Tranh, huyện Hạ Hòa đã được khám.
Chữa bệnh, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí. Xã Vô Tranh, huyện Hạ Hòa là một xã thuần nông.
Kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, nhất là trong công tác chăm sóc sức khỏe.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên.
Được Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp tổ chức. Không chỉ đem đến niềm vui cho gia đình chính sách.
Và người dân nghèo tại vùng còn nhiều khó khăn, mà chính hoạt động tri ân đầy ý nghĩa này.
Cũng là động lực thúc đẩy mỗi người bác sĩ trẻ không chỉ làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Trau dồi y đức mà cần có nhiều hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo, vùng sâu vùng cao.